Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch có kế hoạch kiểm tra tổng thể vấn đề quản lý tiền công đức tại các di tích lịch sử, văn hóa, đình chùa trên toàn quốc, thí điểm từ tỉnh Quảng Ninh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong quý 2 năm nay. Tiền công đức lâu nay không được kiểm toán, không công khai để người dân biết tiền đó được sử dụng thế nào. Nhằm khắc phục phần nào tình trạng này, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 04 về hướng dẫn quản lý, thu chi tài chính cho công tác tổ chức lễ hội và tiền công đức, tài trợ.
thủ tướng chính phủ trong quý hai năm nay

Cùng với đó, Thủ tướng giao tỉnh Quảng Ninh chủ động phối hợp với tỉnh Bắc Giang, Hải Dương và các bộ, cơ quan liên quan tích cực triển khai các công việc để hoàn thiện hồ sơ đề cử UNESCO công nhận quần thể di tích và danh thắng Yên Tử, Vĩnh Nghiêm, Côn Sơn, Kiếp Bạc là di sản thế giới, hoàn thành trong quý 2 năm nay. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ một công ty có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản thông qua ký kết hợp đồng cung cấp dịch vụ đưa người đi du học nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk nhận được các đơn tố giác tội phạm của công dân.
Với nội dung họ đã bị công ty cổ phần Đỉnh Phát Tây Nguyên, địa chỉ trụ sở đăng ký tại 37/11 Nguyễn Công Trứ, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, chiếm đoạt tài sản của họ thông qua các hợp đồng cung cấp dịch vụ đưa người đi du học tại nước ngoài.

Công an tỉnh Quảng Nam thông báo tìm người bị hại liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại huyện Hiệp Đức do Đặng Thị Minh Kiều thực hiện dưới hình thức biêu hụi.
Quá trình điều tra xác định, do mất khả năng chi trả nợ do làm ăn thua lỗ nên Đặng Thị Minh Kiều đã lập nên các dây biêu khống, chân biêu khống với lợi nhuận cao để lôi kéo nhiều người trên địa bàn huyện Hiệp Đức tham gia chơi biêu do mình làm chủ và chiếm đoạt tiền biêu người chơi đóng vào.
Lực lượng công an xác định Kiều đã lừa tổng cộng
Người với số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Để phục vụ điều tra vụ án theo quy định, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Quảng Nam đề nghị ai là bị hại của Đặng Thị Minh Kiều liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam tại địa chỉ 26 Nguyễn Chí Thanh, Có. phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ qua điều tra viên Nguyễn Hữu Hưng, điện thoại 0937 234 711 để trình báo và được hướng dẫn giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Dương phối hợp với đội quản lý thị trường số 5 tỉnh Bình Dương vừa kiểm tra phát hiện một kho hàng tàng trữ kinh doanh thuốc tân dược và bao cao su giả nhãn hiệu số lượng lớn.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, kho hàng trên là của Nguyễn Đức Lương, sinh năm 1992, trú phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ hơn
Viên thuốc tây dạng viên nén, hơn 5.000 cái tem chống giả, hơn 70.200 bao cao su các loại, 2.700 viên thực phẩm chức năng, trị giá hàng hóa tạm giữ ước tính là khoảng hơn 1,3 tỷ đồng.
Làm việc với cơ quan chức năng, Lương không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa nói trên. Vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Tấn nội tạng động vật đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ được thu.
Từ những đầu nậu tại các tỉnh phía Bắc để vận chuyển vào phía Nam tiêu thụ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện thu giữ.
Ngày 6 tháng 3, tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng tiến hành dừng xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 50LD 18894 kéo theo rơ móc mang biển đăng ký 21R 20589 do Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1980, trú tại Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh.

Do không xác minh nên không ít người đã làm theo và đã bị lừa chuyển tiền cho đối tượng.
Chỉ cần gõ cụm từ lừa đảo chiếm đoạt tài khoản Zalo trên thanh công cụ tìm kiếm của Google sẽ ra hàng loạt bài báo khác nhau về thủ đoạn tinh vi của nhiều đối tượng.
Qua đó, sau khi lập Facebook giả mạo, các đối tượng sẽ gửi tin nhắn kêu gọi bình chọn qua mã QR hoặc đường link sang Zalo rồi tiến hành kiểm soát quyền truy cập tài khoản Zalo của người dùng.
Một người bạn của tôi nhắn tin qua Facebook và nói là đây là tài khoản mới. Vì vậy là tôi không nghĩ đây là phương thức lừa đảo.
Sau đó thì người này có gửi cho tôi một link Zalo và kêu gọi là like đứa cháu đi thi.
Tôi tin tưởng và nhấn vào link đó thì bị mất hoàn toàn quyền truy cập Zalo. Sau đó đối tượng này đã nhắn tin cho người thân của tôi trên danh bạ để.
Vay mượn tiền. Lòng tham.
Với nhiều hình thức thủ đoạn trên.
Người thiếu cảnh giác rất dễ trở thành nạn nhân hoặc công cụ cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Do đó các chuyên gia khuyến cáo người dân cần thực sự cảnh giác, tuyệt đối không nhấp vào đường dẫn.
Quét mã QR chuyển tiền khi nhận thấy dấu hiệu bất thường từ người lạ hoặc người thân.
Căn cứ vào giá trị của khoản tiền bị chiếm đoạt mà các đối tượng có thể bị phạt tù từ 2 năm và cho đến mức phạt cao nhất là chung thân.
Đối với người dân khi tham gia các cái giao dịch ở trên mạng xã hội thì theo quan điểm của tôi, cái sự cần thiết nhất đó là tính cẩn trọng và cần có sự kiểm tra một cách kỹ lưỡng đối với các cái giao dịch mà mình tham.

Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.